Liên quan đến các ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại các địa phương. Trước tình hình dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh còn diễn biến phức tạp, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Để từng bước kiểm soát được dịch bệnh, đòi hỏi phải có sự chăm sóc y tế tốt hơn nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng.
Nguy kịch và tử vong cho những người mắc covid.
Hiện nay tp hcm đang có sự tham gia chống dịch của đội ngũ thầy thuốc từ các bệnh viện tuyến trung ương và nhiều tỉnh thành.
Nhưng thời gian tới vẫn cần có thêm sự chi viện.
Mỗi tuần làm việc của các bác sĩ điều dưỡng kéo dài từ.
Đến 10 giờ hoặc thường xuyên phải trực cấp cứu trong điều kiện mặc bảo hộ liên tục có thể gây mất nước và điện giải.
Bên cạnh đó, điều kiện ăn uống sinh hoạt hạn chế đang ảnh hưởng không tốt tới thể chất và tinh thần.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế đã đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh có giải pháp hỗ trợ y bác sĩ được tốt hơn.
Bộ Y tế đã kêu gọi và điều động khoảng 17 y bác sĩ, nhân viên y tế, kỹ thuật viên từ các bệnh viện tuyến trung ương.
Và 35 tỉnh thành chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam chống dịch.
Đội ngũ này đang sát cánh với lực lượng y tế tại chỗ thực hiện các hoạt động phòng chống dịch, xét nghiệm.
Tiêm chủng, chăm sóc và điều trị người mắc covid mười chín.
Trên cơ sở kiểm tra tại nhiều bệnh viện giã chiến và các cơ sở điều trị chăm sóc người nhiễm covid mười chín ở tp hcm.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn ghi nhận, tại bệnh viện giã chiến ở Bình Chánh, tp hcm.
Một bác sĩ điều dưỡng đã nỗ lực quản lý điều trị khoảng 150 người bệnh.
Ca trực thì quá dài, nhưng các y bác sĩ.
Vẫn dốc tâm sức vì người bệnh.
Theo Thứ trưởng Trường Sơn, tuần làm việc của các bác sĩ điều dưỡng thường kéo dài từ 8 đến 10 giờ.
Hoặc thường xuyên phải trực cấp cứu đến 12 giờ mỗi ngày trong điều kiện mặc bảo hộ liên tục.
Nguy cơ khiến cơ thể mất nước và điện giải.
Trong khi đó, điều kiện ăn uống sinh hoạt hạn chế.
Việc chăm lo đời sống nhân viên y tế còn nhiều bất cập.
Như phát cơm hộp, khẩu vị không được điều chỉnh phù hợp với lực lượng hỗ trợ từ miền Bắc vào.
Nên ảnh hưởng tới sức khỏe chống dịch.
Trường hợp nhân viên y tế bị nhiễm COVID-19 trong quá trình công tác được điều chuyển tới khu vực người bệnh.
Suất ăn chuyển sang tiêu chuẩn suất ăn người bệnh 80 đồng một ngày.
Điều này ảnh hưởng đến tinh thần nhân viên y tế không may nhiễm bệnh.
Để đảm bảo sức chiến đấu của nhân viên y tế, nâng cao tinh thần phục vụ người bệnh và chất lượng điều trị.
Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế tại tp hcm đã đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố.
Có các giải pháp phù hợp, kịp thời hỗ trợ các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ trong tâm dịch.
Theo đó, cần có giải pháp đảm bảo thời gian nghỉ sau khi kết thúc ca trực cho nhân viên y tế.
Không để làm việc liên tục trong thời gian dài mà không có ngày nghỉ.
Đơn vị cung cấp thực phẩm cần điều chỉnh chế độ ăn đảm bảo dinh dưỡng.
Nhân viên y tế không may mắc COVID-19 phải được đảm bảo chế độ ăn như thường ngày.
Đối với các tình nguyện viên hỗ trợ ở các bệnh viện giã chiến.
Sở Y tế tp hcm cần hướng dẫn cụ thể.
Về nhiệm vụ, tập huấn để đảm bảo các tình nguyện viên làm việc hiệu quả.
Hạn chế các vấn đề phát sinh trong quá trình chăm sóc bệnh nhân.
Trung tâm y tế các quận, huyện hoặc đơn vị tuyển chọn tình nguyện viên.
Cần thực hiện xét nghiệm bằng test nhanh covid mười chín cho tình nguyện viên.
Trước khi đưa họ đến các khu điều trị.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, cùng với các bệnh viện.
Thì mô hình các trạm y tế lưu động đang hoạt động rất tốt.
Chăm sóc được bệnh nhân ngay từ cơ sở.
Mô hình này sẽ áp dụng ít nhất cho đến hết thời gian thực hiện nghị quyết 86 của chính phủ.
Bên cạnh đó, tp hcm cần tiếp tục đánh giá hệ thống thu dung.
Điều trị ở các cơ sở thu dung, quản lý f, các bệnh viện giã chiến.
Các bệnh viện điều trị bệnh nhân ở tầng 2 để xem nguồn nhân lực.
Đã đảm bảo đủ để phục vụ cho người bệnh hay chưa.
Đồng thời, Thành phố Hồ Chí Minh cần quan tâm sâu sắc đến đời sống vật chất tinh thần của y bác sĩ.
Đặc biệt là từ các địa phương khác.
chi viện cho tp hcm.
Mục tiêu là phải đảm bảo tốt điều kiện an toàn cho nhân viên y tế khi làm việc.
Như khẩu trang, bảo hộ, dinh dưỡng.
Một thông tin khác liên quan đến Đồng Nai.
Mới đây, số ca mắc COVID-19 liên tục ở mức cao trong nhiều ngày qua.
Đã khiến ngành y tế Đồng Nai phải chuẩn bị cho kế hoạch chống dịch.
Trong tình huống có tới 50.000 ca nhiễm.
Ngày 9 tháng 9, Sở Y tế Đồng Nai cho biết vừa ghi nhận 816 ca nhiễm COVID-19 trong ngày.
Nâng tổng số ca nhiễm toàn tỉnh lên 32.140.
Trong số các ca bệnh mới ghi nhận trên địa bàn tỉnh.
Có 4 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
514 ca trong khu cách ly và 298 ca trong khu phong tỏa.
Trong đó ghi nhận 61 ca tại các công ty ba tại chỗ đã phong tỏa ở huyện Nhơn Trạch.
Hai ca tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Tỉnh đang tập trung cho công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đợt 7 và 8, cố gắng trong 3-4 ngày tới sẽ tiêm hết 400.000 liều vaccine còn lại.
Theo ông Vũ, Sở Y tế liên tục liên hệ với Bộ Y tế để xin cấp thêm vaccine.
Để triển khai tiêm ngay cho người dân.
Ngoài ra, sở này khuyến khích người dân tự thực hiện test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Tại nhà để phát hiện sớm ca bệnh, đồng thời đang tổng hợp ý kiến.
Để trình ubnd tỉnh phê duyệt kế hoạch phòng chống dịch.
Trong tình huống có tới 50.000 người mắc covid mười chín.
Kế hoạch ổn định lại sản xuất, kế hoạch triển khai.
Phòng chống dịch tại các khu nhà trọ.
Lãnh đạo Sở Y tế đề xuất giải pháp quan trọng để ngăn số ca nhiễm tăng cao.
Trong những ngày tới đây là giãn cách các khu nhà trọ công nhân.
Thời gian thực hiện từ ngày 9 tháng 9 đến 15 tháng 9, đặc biệt là ở thành phố Biên Hòa.
Cùng các huyện Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu, Trảng Bom.
Khi thực hiện giải pháp này, các địa phương phải chuẩn bị sẵn sàng.
Nơi cách ly, điều kiện ăn ở cho người dân.
Ngành y tế sẽ chuẩn bị công tác xét nghiệm pcr.
Cố gắng trả kết quả xét nghiệm trong vòng 36 giờ.
Dù được phép mở cửa phục vụ bán mang về.
Nhưng các hộ kinh doanh hàng ăn uống tại những vùng xanh ở Đà Nẵng.
Vẫn không mặn mà vì đối diện khó khăn trăm bề.
Đã 4 ngày kể từ khi Đà Nẵng nới lỏng giãn cách.
Cho phép các cửa hàng kinh doanh ăn uống tại vùng xanh.
Được phép mở cửa phục vụ bán mang về.
Tuy vậy, các chủ cơ sở vẫn không mặn mà.
Mở cửa nhưng bán cho ai?
Trả lời câu hỏi vì sao được phép kinh doanh nhưng không hoạt động?
Hầu hết chủ cửa hàng kinh doanh.
Ăn uống đều trả lời vì không biết bán cho ai.
Theo anh Quyết, một chủ quán phở trên đường Nguyễn Trung Trực.
Phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Khu vực này là vùng xanh, được phép mở cửa kinh doanh hàng ăn uống.
Nhưng anh cũng như nhiều chủ quán khác chưa dám mở vì gặp nhiều khó khăn.
Đầu tiên là quy định nghiêm ngặt về điều kiện kinh doanh.
Trong đó chủ cơ sở phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Nên ít người đủ điều kiện.
Tiếp theo là quy định người dân ở vùng xanh được đi chợ 5 ngày một lần.
Chắc chắn khó đảm bảo điều kiện về nguồn nguyên liệu tươi ngon để phục vụ khách.
Và khó khăn nữa là do tình hình dịch vẫn phức tạp.
Người dân bị hạn chế đi lại nên hàng quán có mở thì cũng không biết bán cho ai.
Mở cửa mà không kinh doanh được thì làm sao dám mở.
Thà ngồi không, chờ thêm thời gian nữa mới tính tiếp còn hơn.
Anh Quyết chia sẻ.
Bà Được, chủ quán ăn trên đường Nguyễn Thái Học, quận Hải Châu.
Cũng chưa có ý định mở lại quán vì việc đi chợ còn gặp nhiều hạn chế.
Để mua đủ các loại nguyên liệu.
Cần dùng là rất khó, dù giá tăng hơn so với ngày thường.
Đáng lo hơn nữa là thực khách sẽ rất ít vì quán không được phục vụ tại chỗ.
Chỉ bán mang về, mà người dân muốn đi mua cũng phải có giấy đi đường theo mã QR code.
Chợ búa khó khăn, người mua thì hạn chế.
Liên hệ shipper giao hàng cho khách cũng dối đủ đường.
Nên tôi chưa thể mở cửa, chờ thêm xem sao.
Bà Được nói.
Tương tự, phố Điểm Tâm đường Huỳnh Thúc Kháng thuộc vùng xanh của phường Bình Hiên.
Quận Hải Châu cũng không mấy hàng quán.
Mở cửa trở lại hoạt động.
Chị Hằng, chủ quán ăn trên phố này chia sẻ.
Sau khi nhận được thông báo cho phép mở cửa.
Dù đã chuẩn bị các điều kiện theo yêu cầu của địa phương.
Nhưng chị dự định chờ thêm một tuần nữa.
Mình thuộc vùng xanh nhưng nhìn chung dịch còn phức tạp.
Nếu mở cửa mà không bán được thì mệt mỏi lắm.
Chi bằng để ổn định rồi tính, chứ bán luôn bây giờ cũng bấp bênh.
Chị Hằng nói.
Theo ghi nhận của phóng viên VTC News.
Đã qua 4 ngày kể từ khi được phép hoạt động.
Vào ngày năm tháng 9, nhưng tại các vùng xanh.
Chỉ có lác đác vài hàng quán mở cửa và shipper cũng không nhiều.
Anh Lê Hữu Hoàng, chủ quán pizza phường Hải Châu 1, quận Hải Châu cho biết.
Nhận được thông báo hàng quán trong vùng xanh được bán mang về.
Anh gấp rút dọn dẹp lại hàng quán.
Liên hệ với nhà cung ứng thực phẩm và mở cửa bán hàng lại 2 ngày nay.
Sau 20 ngày phải tạm đóng cửa vì dịch covid mười chín.
Quán đã nhận được đơn đặt hàng đặt qua hệ thống nhưng không đáng kể.
Khách chủ yếu đặt qua app.
Trong khi số lượng shipper vẫn còn rất hạn chế.
Nhiều khách hàng chờ quá lâu nên hủy đơn, anh Hoàng cho biết.
Tương tự, một vài chủ quán ăn trên đường phố ẩm thực Huỳnh Thúc Kháng.
Mở cửa mấy ngày nay nhưng buôn bán cũng eo uột.
Thi thoảng mới có vài đơn hàng.
Ông Trương Thành Dũng, Phó Chủ tịch UBND quận Hải Châu cho biết.
Với các cửa hàng mở cửa trở lại.
Địa phương yêu cầu thực hiện nghiêm quy định 5K trong suốt quá trình mua bán.
Và quận cũng đã lập danh sách để tiêm vaccine cho các hộ kinh doanh này.
Tinh thần là nới lỏng một số hoạt động theo quy định của thành phố.
Kết hợp với việc bảo vệ vùng xanh an toàn, ông Dũng nói.
Nhằm tạo điều kiện cho các hộ kinh doanh hàng ăn.
Sở Công Thương Đà Nẵng tổng hợp danh sách các công ty thương mại đầu mối.
Các nhà phân phối lương thực thực phẩm để quận, huyện, phường, xã.
Thông tin đến các cơ sở liên hệ đặt hàng.
Ngoài ra, thành phố cũng có chủ trương cho shipper công nghệ được hoạt động.
Và hiện đang đề nghị công an thành phố cấp thẻ vận chuyển đối với đối tượng này.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.